Thực hiện mô hình tự quản về an ninh Tổ quốc và mô hình phòng chống tội phạm.
Đến nay, ngành chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với 16 phường xã.
Đã lắp đặt đưa vào sử dụng gần 1.000 camera giám sát an ninh với giá trị khoảng 10 tỷ đồng.
Do các cá nhân, doanh nghiệp trên địa bàn tự nguyện đóng góp.
Theo đánh giá của Công an thành phố Đà Lạt, thời gian vừa qua, hệ thống camera này là phương tiện trợ giúp đắc lực.
Giúp lực lượng chức năng theo dõi, kịp thời giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự.
Góp phần quan trọng trong phong trào đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Từ hệ thống camera, ngành chức năng địa phương còn phát hiện nhiều đối tượng nghi vấn liên quan đến hoạt động trộm cắp.
Móc túi, cũng như giúp người dân nâng cao ý thức chấp hành giao thông và giữ gìn vệ sinh công cộng.
Qua thống kê năm 2019, thông qua hệ thống camera, cơ quan công an đã làm rõ trên 100 vụ phạm pháp hình sự.
Bắt trên 140 đối tượng, dẹp bỏ được nhiều điểm tụ tập tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự.